Đồng chí Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát lệnh làm chuyến hàng đầu tiên Xuân Canh Tý thông qua cảng Cát Lái.
Container hàng đầu tiên là lô hàng xuất khẩu của doanh nghiệp Sài Gòn Food.
Được chở trên tàu có chiều dài 191 m, tải trọng hơn 21.000 tấn.
Hàng từ cảng Cát Lái đi Malaysia. Trên tàu còn có hàng hóa nông sản.
May mặc của các doanh nghiệp tại tp hcm xuất đi Hồng Kông, Nhật Bản, Đài Loan.
Lô hàng đầu năm mới đã ra khơi, tạo khởi đầu thuận lợi cho một năm hoạt động kinh doanh sôi nổi.
Phát triển của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, các hãng tàu và cảng biển tp Hcm.
Dự kiến trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, cảng Cát Lái sẽ đón 55 chuyến tàu.
Với sản lượng tương đương 54.569 tiêu.
Năm 2019, lượng hàng hóa qua cảng Cát Lái đạt hơn 74 triệu tấn.
Tăng gần 11% so với năm 2017.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đặt mục tiêu trong năm 2020.
Lượng hàng hóa qua cảng Cát Lái sẽ tăng 5%.